Chiều ngày 11 tháng 2, tức mùng 7 tháng Giêng, nhân ngày làm việc đầu tiên sau kỳ nghỉ Tết cổ truyền của dân tộc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tới thăm và chúc Tết tập thể lãnh đạo, cán bộ, nhân viên Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam.
Và lãnh đạo cán bộ nhân viên Tổng cục Hải quan.
Nói chuyện đầu xuân với tập thể cán bộ nhân viên ngân hàng Vietcombank.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chúc tập thể cán bộ, nhân viên.
Người lao động Vietcombank một năm mới dồi dào sức khỏe và gặt hái nhiều thành công.
Chúc Vietcombank nói riêng và ngành ngân hàng nói chung trong năm mới 2019 đạt thắng lợi mới, hoàn thành xuất sắc những nhiệm vụ đã đề ra.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao kết quả xử lý nợ xấu của Vietcombank khi hiện nay đã giảm xuống chỉ còn 0,97.
Nhấn mạnh sự quan tâm của Quốc hội đối với vấn đề này, Chủ tịch Quốc hội cũng cho rằng.
Quốc hội đã ban hành nghị quyết số 42 tạo cơ sở pháp lý cho việc xử lý nợ xấu.
Trong hệ thống ngân hàng, nhưng cùng với nghị quyết của Quốc hội thì sự nỗ lực của ban lãnh đạo Vietcombank trong việc đạt được kết quả xử lý nợ xấu như vậy là rất lớn.
Chủ tịch Quốc hội chúc mừng Vietcombank luôn là ngân hàng top đầu và luôn đi đầu trong tất cả các lĩnh vực.
Ghi nhận sự phát triển của Vietcombank vừa qua là rất tốt, nhưng điều quan trọng hơn nữa là rất an toàn.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn Vietcombank cố gắng phát triển bền vững, phát triển nhanh nhưng phải an toàn và bảo đảm tỷ lệ nợ xấu thấp.
Phát biểu với lãnh đạo cán bộ nhân viên Tổng cục Hải quan nhân dịp đầu xuân Kỷ Hợi 2019.
Chủ tịch Quốc hội ghi nhận bằng sự nỗ lực và quyết tâm cao, Tổng cục Hải quan đã triển khai quyết liệt và đồng bộ các giải pháp thu và chống thất thu.
Thu hồi các khoản nợ thuế nên kết quả đã hoàn thành xuất sắc, vượt chỉ tiêu thu ngân sách nhà nước đạt 314.907 tỷ đồng.
Vượt 11,2% dự toán Quốc hội giao, vượt 7,5% chỉ tiêu.
Phấn đấu Bộ Tài chính, tăng 6% so với cùng kỳ năm 2017.
Bên cạnh những thành tích trong việc cải cách hành chính, hiện đại hóa hải quan, thu thuế xuất nhập khẩu.
Chủ tịch Quốc hội rất vui mừng với những chiến công của các chiến sĩ hải quan trên mặt trận chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Phát huy những thành công của năm qua, trong năm 2019, với phương châm kỷ cương liêm chính, hành động, sáng tạo, bứt phá, hiệu quả.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn ngành hải quan chú trọng hơn nữa.
Việc thực hiện các nhiệm vụ trọng tâm, đặc biệt là phấn đấu hoàn thành kế hoạch thu ngân sách năm 2019 do Quốc hội giao.
Đẩy mạnh cải cách thủ tục hải quan theo hướng đơn giản, minh bạch, phù hợp với các chuẩn mực quốc tế về hải quan.
Tiếp tục mở rộng cơ chế một cửa quốc gia và ASEAN, phấn đấu hoàn thành kế hoạch 5 năm.
Theo nghị quyết Đại hội Đảng, chủ động phát hiện, xử lý nghiêm các sai phạm của cán bộ, công chức.
Để giữ vững lòng tin của doanh nghiệp và cộng đồng xã.